Lực lượng phòng vệ Israel IDF vào rạng sáng nay đã tiến hành ném bom thành phố Khan Yunis ở miền nam dải Gaza, khiến 26 người Palestine thiệt mạng.
Vụ tấn công diễn ra chỉ một ngày sau khi Israel đưa ra lời kêu gọi người Palestine ở thành phố Khan Yunis phải di rời về phía Tây, ra khỏi vùng lửa và đến gần hơn với viện trợ nhân đạo.
Quân đội Israel tuyên bố sẽ tiếp tục thúc đẩy chiến dịch tấn công các tay súng Palestine ở dải Gaza, cũng như tăng cường phá hủy các cơ sở ngầm và năng lực quân sự của Hamas.
Quân đội Israel cũng để ngỏ khả năng đưa quân vào miền nam Gaza.
Thành phố Khan Yunis hiện có dân số hơn 400.000 người. Động thái quân sự lần này có thể buộc hàng trăm nghìn người Palestine chạy trốn về phía nam phải di rời một lần nữa.
Cùng với cư dân của Khan Yunis, làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo đang rất nghiêm trọng.
Xung đột Israel-Hamas đã bước sang tuần thứ 7 mà chưa có dấu hiệu kết thúc.
Trong một nỗ lực hòa giải, ngày 17 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Quốc vương Qatar Al Thani đã kêu gọi trả tự do cho tất cả các con tin bị Hamas bắt giữ ngay lập tức.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về những nỗ lực nhằm tăng cường dòng hỗ trợ nhân đạo cần thiết khẩn cấp vào Gaza.